Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã chuyển từ dạy và học trực tiếp sang học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã chuyển trạng thái dạy học trực tiếp sang hình thức học trực tuyến để phòng chống dịch COVID.